Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay và ngày mai sẽ có một khối khí mát ở phía Bắc di chuyển gần hơn xuống nước ta.
Dưới tác động của khối khí này, trong tối đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Bắc Bộ được dự báo sẽ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Trong đó khu vực Trung Du và vùng núi cục bộ có mưa vừa, thậm chí mưa to kèm theo rông.
Nguy cơ về lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh nguy hiểm vẫn còn nên người dân cần hết sức cảnh giác.
Những cơn mưa rông được dự báo sẽ chủ yếu tập trung trong thời điểm từ tối nay đến sáng sớm ngày mai.
Sau đó sang ngày mai mưa sẽ giảm nhanh.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ đến trưa chiều mai trời sẽ có nắng nhưng thời tiết nhìn chung khá dễ chịu.
Với mức nhiệt trong ngày mai ở đây sẽ giao động từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ nắng sớm hơn.
Trong đó khu vực Tây Bắc bao gồm Lai Châu, Sơn La cũng như Hòa Bình sẽ có nắng nóng.
Cục bộ có nơi nắng nóng gai gắt.
Nhiệt độ đây phổ biến từ 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Khối khí mát ở phía Bắc dù không đủ mạnh để tác động đến các tỉnh thành miền Trung.
Song nó cũng làm cho vùng áp thấp nóng phía Tây yếu đi đôi chút.
Vùng nóng trong ngày mai vì thế được dự báo sẽ có xu hướng thu hẹp lại.
Chủ yếu xuất hiện ở khu vực Nam Nghệ An trở vào cho đến Phú Yên.
Với nhiệt độ là từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Riêng đối với khu vực Quảng Bình đến Quảng Ngãi có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ cao hơn.
Phổ biến từ 36 cho đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Trong khi đó ở Thanh Hóa cũng như khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Ngày mai vẫn có nắng nhưng cường độ ở mức vừa phải.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các khu vực này phổ biến từ 32 cho đến 35 độ.
Tình trạng nắng nóng trong ngày mai được dự báo vẫn tiếp tục duy trì.
Trên cả hai khu vực Nam Bộ với Tây Nguyên.
Nguyên nhân là do chưa có hình thế nào khác thay thế khối khí biển.
Đang bao trùm cả hai khu vực này.
Vì thế nhiệt độ trong ngày mai ở trên khu vực.
Vẫn ngưỡng khá cao, nền trung phổ biến từ 35 cho đến 37 độ.
Trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông trong đó có huyện đảo Hoàng Sa.
Sẽ có gió nam đến tây nam cường độ cấp 4, cấp 5.
Trong khi đó, khu vực Nam Biển Đông, trong đó có huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông nam cường độ yếu hơn, chủ yếu dưới cấp 3.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.